Theo báo cáo vừa được Chính phủ gửi Quốc hội, nợ công tính đến ngày 31 tháng 12 năm 2018 của Việt Nam ở mức 58,4% GDP, mức thấp nhất kể từ năm
2015. Ngoài ra, nợ chính phủ theo báo cáo ở mức 50% GDP, nghĩa vụ trả nợ trực tiếp của chính phủ thu ngân sách là 15,9%, nợ nước ngoài quốc gia GDP ở mức 46.
Như vậy, theo tính toán, các chỉ tiêu nợ nói trên đều bảo đảm trong giới hạn được Quốc hội quyết định.
Nếu so với một vài năm gần đây, tỷ lệ nợ công Việt Nam cũng ở mức thấp.
Trong 2 năm 2015 và 2017, nợ công cùng ở ngưỡng 61,3% GDP, trong khi năm 2016 là 63,7% GDP.